Với mục tiêu không ngừng nâng cao chất lượng cung cấp điện, đảm bảo quyền và lợi ích cho khách hàng.
Công ty Điện lực Gia Lai đã chỉ đạo điện lực các địa phương trong tỉnh tuyên truyền.
Vận động người dân đăng ký lắp mới sử dụng dây dẫn điện phía sau công tơ.
Về đến nhà đảm bảo đúng kỹ thuật, an toàn cho người sử dụng điện.
Hơn 1.200 khách hàng phát triển mới được tư vấn, thi công lắp đặt đường dây sau công tơ trong 10 tháng của năm 2000.
Điều này không những bảo đảm an toàn cho các khách hàng sử dụng điện.
Mà còn giảm tình trạng hư hỏng điện, nâng cao chất lượng điện năng, góp phần làm đẹp cho mỹ quan đô thị.
Tính từ đầu năm đến nay, Công ty Điện lực Gia Lai đã thực hiện kiểm tra trên 88.000 lượt.
Qua đó, phát hiện hơn 4.310 vụ vi phạm sử dụng điện, góp phần thực hiện thành công.
Bảo đảm an toàn, giảm tình trạng sự cố mất điện, nâng cao chất lượng điện năng trong toàn tỉnh.